Thưa quý vị, báo cáo Quốc hội về tình hình kinh tế xã hội tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 6.
Quốc hội khóa 15 sáng ngày hôm nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết sẽ có khoảng 560.
Tỷ đồng, bảo đảm đủ nguồn để cải cách tiền lương trong 3 năm từ năm 2024 đến năm 2026.
Theo nghị quyết số 27.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ cho biết năm 2023, thu ngân sách nhà nước 9 tháng đạt 75,5% dự toán.
Ước cả năm đạt và phấn đấu vượt dự toán được giao, trong khi miễn giảm, gia hạn nhiều loại thuế.
Phí, lệ phí và tiền thuê đất khoảng 75.000 tỷ đồng. Bội chi ngân sách nhà nước và các chỉ tiêu.
Về nợ công được kiểm soát thấp hơn giới hạn và ngưỡng cảnh báo theo nghị quyết của Quốc hội.
Bên cạnh đó, thúc đẩy tăng thu, tiết kiệm chi.
Trích lập quỹ tiền lương đến nay được khoảng 560.000 tỷ đồng, đảm bảo đủ nguồn để cải cách tiền lương.
Trong 3 năm, năm 2024 đến năm 2026. Số tiền này sẽ dùng để tăng lương cho 3 năm, năm 2024 đến năm 2026.
Theo nghị quyết số 27 nqtvk từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Người đứng đầu Chính phủ cũng nhấn mạnh thực hiện cải cách chính sách tiền lương đối với khu vực công.
Theo nghị quyết số 27 của Trung ương từ ngày 1 tháng 7 năm.
Đồng thời tiếp tục điều chỉnh mức lương tối thiểu vùng, chính sách tiền lương đối với khu vực doanh nghiệp theo quy định.
Từ năm 2025 trở đi, tiếp tục điều chỉnh tiền lương tăng bình quân 7% một năm đối với cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang.
Cho đến khi mức lương thấp nhất bằng hoặc cao hơn mức lương thấp nhất vùng 1 của khu vực doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng vừa ký ban hành công điện về việc tăng cường công tác.
Quản lý trật tự xây dựng và phòng cháy chữa cháy đối với nhà ở riêng lẻ có nhiều tầng, nhiều căn hộ.
Bảo đảm an toàn, bảo vệ tài sản, sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng Bộ Xây dựng khẩn trương kiểm tra, rà soát, kịp thời đánh giá.
Ban hành theo thẩm quyền hoặc đề xuất cấp có thẩm quyền ban hành văn bản quy phạm pháp luật sửa đổi.
Bổ sung, hoàn thiện các quy định, quy chuẩn, tiêu chuẩn về quy hoạch, thiết kế về phòng cháy chữa cháy.
Cấp phép quản lý sử dụng, tên gọi đối với loại hình nhà ở riêng lẻ có nhiều tầng, nhiều căn hộ.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn về tính mạng và tài sản cho người sử dụng.
Bộ Công an tiếp tục rà soát, kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại công điện số 825 cdttg ngày 15 tháng 9 năm 2023, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Của các tổ chức cá nhân theo quy định của pháp luật.
Trước mắt, kiểm tra, hướng dẫn các hộ gia đình, cá nhân có ngay các giải pháp, kỹ năng đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tạo lối thoát nạn khẩn cấp thứ hai, có giải pháp ngăn cách khu vực để xe.
Khu vực có nguy cơ cháy nổ cao với khu vực ở và lối thoát nạn.
Bộ Công Thương chỉ đạo rà soát, kiểm tra phát hiện các công trình, cơ sở, hộ gia đình không đảm bảo an toàn.
Phòng cháy chữa cháy trong sử dụng điện để hướng dẫn, khuyến cáo người dân đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Tăng cường hướng dẫn kiểm tra, xử lý các vi phạm trong sử dụng điện.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo tăng cường công tác tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Để nâng cao kiến thức, nhận thức của các tổ chức cá nhân có liên quan trong việc chấp hành pháp luật về quy hoạch.
Cấp phép xây dựng, trật tự xây dựng, quản lý sử dụng và an toàn phòng chống cháy nổ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương khẩn trương rà soát, đánh giá toàn bộ các công trình nhà ở riêng lẻ.
Có nhiều tầng, nhiều căn hộ ở đã đưa vào sử dụng trên địa bàn để phát hiện các vi phạm về trật tự xây dựng.
Đặc biệt là vi phạm về chuyển đổi công năng nhà ở, vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy để xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đưa bà Nguyễn Thị Thanh Nhàn, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC cùng 15 đồng phạm ra xét xử vụ vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ninh.
Tuy nhiên hiện có 4 bị cáo bỏ trốn và bị truy nã bao gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Nguyễn Hồng Sơn.
Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC, Trương Thị Xuân Loan, trưởng ban quản lý dự án 3 công ty AIC.
Nguyễn Thị Tích, Tổng Giám đốc công ty Mofa.
Theo cáo trạng, dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh phê duyệt.
Vào năm 2009 với tổng vốn đầu tư là 238 tỷ đồng. Dự án gồm hai giai đoạn và chia thành 6 gói thầu mua sắm trực tiếp.
Công ty AIC tham gia dự thầu và trúng toàn bộ 6 gói thầu.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn là người thành lập và điều hành hoạt động công ty AIC.
Để công ty AIC trúng thầu với vai trò chủ mưu đứng đầu.
Chỉ đạo trực tiếp thực hiện nhiều hành vi vi phạm quy định đấu thầu.
Nhàn đã chỉ đạo các đối tượng khác để thông đồng về thông số kỹ thuật.
Cấu hình đơn giá trang thiết bị y tế, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.
Vận chuyển khoáng sản trái phép trên sông Đồng Nai, Võ Thành Vinh và Trần Thanh Sơn.
Quê ở tỉnh Tiền Giang đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai lập hồ sơ xử lý.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông phát hiện phương tiện ghe gỗ.
Do hai người là Võ Thành Vĩnh và Trần Thanh Sơn điều khiển đang vận chuyển khoảng 30 mét khối cát trái phép.
Tại km 29 + 300 trên tuyến sông Đồng Nai thuộc địa bàn ấp Phước Hội, xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện về bến để tạm giữ và tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý.
Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý.
Chiều nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Theo đó, các mặt hàng xăng dầu đều đồng loạt tăng nhẹ.
Từ 15 giờ chiều nay, giá xăng E5 RON 92 tăng.
đồng một lít lên 22.365 đồng một lít.
Xăng RON 95 tăng thêm 469 đồng một lít lên 23.513 đồng một lít.
Tương tự các mặt hàng dầu cũng tăng giá.
Cụ thể như dầu hỏa là tăng 289 đồng một lít lên 22.753 đồng một lít.
Dầu diesel tăng 79 đồng một lít lên 22.489 đồng một lít.
Dầu ma rút tăng 375 đồng trên 1 kg lên 16.613 đồng một kg.
Kỳ điều hành ngày hôm nay, Liên Bộ sẽ tiếp tục không trích lập vào quỹ bình ổn giá và dừng chi sử dụng từ quỹ này.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, giá nhiên liệu trong nước có 30 đợt điều chỉnh, trong đó có 17 lần tăng, 9 lần giảm và 4 kỳ giữ nguyên.
Một lượng lớn vé tàu Tết năm nay đã được bán sau 2 ngày chính thức được mở bán.
Hơn 20.000 vé tàu đã được thanh toán thành công chỉ trong ngày đầu tiên đường sắt mở bán vé tàu Tết.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn, năm nay đơn vị mở bán vé Tết trước một tháng so với năm ngoái và cung ứng hơn 200.000 vé tàu trên tuyến Bắc Nam.
Điểm mới của việc bán vé tàu Tết năm nay tại ga Sài Gòn là chuẩn bị những phiếu thông tin mua bán vé tàu Tết.
Khách hàng sẽ tự điền thông tin trước khi đến quầy bán vé.
Việc này sẽ giúp tiết kiệm thời gian cũng như thuận tiện cho việc mua vé của người dân.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn, ngoài mua vé tàu trực tiếp tại ga, hành khách còn có thể đặt mua vé qua các website.
Ứng dụng ví điện tử, ứng dụng bán vé tàu và qua tổng đài bán vé.
Nếu lượng hành khách tăng so với dự kiến, đơn vị sẽ chạy thêm tàu và nối thêm toa để phục vụ hành khách.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, công tác chống khai thác IUU được tỉnh Quảng Ngãi huy động cả hệ thống chính trị.
Lực lượng công an và bộ đội biên phòng Quảng Ngãi đã thực hiện đồng bộ.
Các giải pháp trọng tâm cấp bách quản lý tàu thuyền và ngư dân hoạt động khai thác hải sản.
Qua đó làm chuyển biến tích cực việc chấp hành pháp luật của ngư dân.
Các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu đã được khắc phục một cách căn cơ.
Làm chủ con tàu chiều dài trên 15 mét, hành nghề lưới chuồn ở ngư trường Hoàng Sa và Trường Sa.
Ông Lê Bơn, chủ tàu cá QNG 97731 TS ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, chủ động mua sắm.
Trang bị đầy đủ các thiết bị hàng hải, máy thông tin liên lạc cho con tàu của mình.
Trước khi vươn khơi, ông bật thiết bị giám sát hành trình hoạt động và kiểm tra tín hiệu kết nối với cơ quan chức năng.
Quá trình khai thác hải sản trên biển, ông đánh bắt đúng ngành nghề đăng ký, không đi sai vùng, lấn tuyến, vượt ranh giới cho phép.
Đặc biệt mỗi lần thả lưới buông neo, ông ghi chép tỉ mỉ tọa độ, sản lượng khai thác cho từng mẻ lưới.

Trên địa bàn tỉnh hoạt động khai thác hải sản từ tuyến khơi cho đến tuyến lộng đều chấp hành nghiêm các quy định của luật thủy sản.
Và thực hiện đầy đủ các khuyến nghị của Ủy ban châu Âu về chống khai thác hải sản trái phép, không báo cáo và không theo quy định.
Bà con rất chủ động trong việc lắp đặt các thiết bị giám sát hành trình, đăng ký đăng kiểm phương tiện.
Nếu như mà người khai thác đây mà mình vi phạm cái vùng khai thác của IUU đưa ra thì đâu có được xuất khẩu.
Cho nên là người dân Phú Yên phải chấp hành cái đó mới được sản phẩm.
Cá gù mới được xuất khẩu qua EU, với lại rút được cái thẻ vàng của Ủy ban châu Âu đưa ra, nghề cá mình mới phát triển lên chứ.
Để có được những kết quả trên, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi, Công an Quảng Ngãi đã triển khai đồng bộ.
Quyết liệt các biện pháp chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định của Trung ương.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Các trạm kiểm soát biên phòng trên địa bàn kết hợp chặt chẽ giữa công tác kiểm tra, kiểm soát tàu cá.
Với công tác tuyên truyền, phổ biến quy định của cơ quan chức năng trước lúc ngư dân vươn khơi.
Đối với các đơn vị thu mua thì đơn vị cũng đã tiến hành là cho cam kết là không mua bán.
Trao đổi hàng hóa với các tàu cá mà hết hạn đăng ký đăng điểm, các tàu cá mà vi phạm khai thác IUU.
Không bảo đảm các quy định khi khai thác hải sản.
Các cái bến cá cũng đã tiến hành là cam kết.
Và quy định chấp hành các quy định khi mua bán, trao đổi hàng hóa, đặc biệt là bảo đảm về cái an ninh chính trị.
Quảng Ngãi có gần 4.300 tàu cá, chiều dài từ 6 mét trở lên.
Ngư dân hoạt động khắp các ngư trường trong nước, một số tàu nhiều năm không về địa phương.
Nên khó khăn trong công tác tuyên truyền nhắc nhở chủ tàu.
Thuyền trưởng chấp hành pháp luật khai thác thủy hải sản.
Song bằng quyết tâm chính trị, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi đã nỗ lực quản lý.
Kiểm soát phương tiện và vận động ngư dân tuân thủ pháp luật.
Chung tay cùng ngư dân cả nước gỡ thẻ vàng IUU.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang vừa ban hành kế hoạch tổ chức Festival quốc tế.
Ngành hàng lúa gạo Việt Nam Hậu Giang.
Năm 2023 nhằm mục đích thúc đẩy phát triển sản xuất lúa gạo chất lượng cao.
Nâng cao chuỗi sản xuất giá trị lúa gạo.
Theo đó, festival sẽ gồm các hoạt động lễ hội, hội thảo, hội thi, xác lập kỷ lục.
Qua đó, nhằm khơi dậy ý chí, khát vọng phát triển nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
Festival dự kiến diễn ra từ ngày 11 tháng 12 đến ngày 15 tháng 12.
Với khoảng 500 gian hàng giới thiệu.
Trưng bày các sản phẩm ô cốp, các món ngon từ gạo.
Cạnh đó, giới thiệu các loại máy, thiết bị bay phục vụ sản xuất lúa gạo.
Trong khuôn khổ festival có triển lãm Con đường lúa gạo Việt Nam.
Được sắp đặt với những mô hình được bố trí, sắp đặt mang những thông điệp ý nghĩa riêng.
Qua đó phản ánh trí tuệ Việt, bản sắc văn hóa của người Việt.
Trên con đường phát triển ngành lúa gạo nói riêng và ngành nông nghiệp Việt Nam nói chung.
Triển lãm Con đường lúa gạo Việt Nam còn thể hiện quá trình phát triển trồng lúa Việt Nam.
Từ khi làm nông nghiệp qua các thời kỳ, từ sơ khai đến nông nghiệp kinh tế tiểu nông.
Nông nghiệp thời công nghiệp hóa, nông nghiệp hiện đại 4.
Cuối con đường là bản đồ lúa gạo được làm từ gạo đặc sản của 63 tỉnh thành trên cả nước.
Với chiều cao 9 m và chiều rộng 3 m.
Theo kế hoạch giai đoạn 1 khu công nghiệp V-Ship Cần Thơ dự kiến cần từ 20.000 đến 30.000 lao động.
Hiện thành phố Cần Thơ đang lên kế hoạch đào tạo nhân lực để cung ứng.
theo đó sở chế dục và đào tạo nhân lực
Đào tạo thành phố Cần Thơ cho biết đang thống kê lại nhu cầu sử dụng lao động.
Tại khu công nghiệp V ship Cần Thơ và triển khai đến các trường đại học để đào tạo.
Giải quyết việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ giao trưởng ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp.
Phối hợp với công ty cổ phần V-Ship Cần Thơ xác định nhu cầu tuyển dụng.
Cung cấp các thông tin về nhu cầu nguồn nhân lực cụ thể, các ngành, nghề đào tạo.
Trình độ đào tạo, số lượng lao động, kỹ năng nhằm phục vụ xây dựng kế hoạch đào tạo nhân lực.
Đáp ứng nhu cầu về số lượng và chất lượng cho khu công nghiệp V ship Cần Thơ.
Đồng thời, phối hợp các doanh nghiệp đầu tư vào khu công nghiệp V-Ship Cần Thơ.
Xác định nhu cầu tuyển dụng để kịp thời phối hợp với Sở Lao động, Thương binh và Xã hội.
Các đơn vị có liên quan, cung ứng lao động cho các doanh nghiệp.
Trưởng ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp Cần Thơ cũng cho biết.
Khu công nghiệp V ship Cần Thơ, huyện Vĩnh Thạnh giai đoạn 1 rộng hơn 293 hectare.
Khi đi vào hoạt động cần khoảng 20.000 đến 30.000 lao động.
Giai đoạn 1 của khu công nghiệp này có tổng vốn đầu tư hơn 3.717 tỷ đồng.
Đã khởi công vào tháng 9 năm 2023.
Theo chủ đầu tư, dự kiến quý 3 năm 2024 sẽ bàn giao cho các nhà đầu tư thứ cấp.
Triển khai xây dựng nhà máy.
thông kê của cuộc phát thanh truyền hình và thông tin điện tử trong chín tháng đầu

Tổng doanh thu thuê bao truyền hình trả tiền ước đạt 7.500 tỷ đồng.
Tăng 1,4% so với cùng kỳ năm 2022.
Truyền hình trả tiền trong nước 4 năm qua phải cạnh tranh khốc liệt.
Với các nền tảng cung cấp dịch vụ giải trí xuyên biên giới.
Vào tháng 4 năm nay, Netflix nộp đơn xin chính thức hoạt động tại Việt Nam.
Để cung cấp dịch vụ truyền hình trả tiền.
Động thái của Netflix tiếp tục tạo thử thách.
Buộc các đơn vị trong nước phải nhanh chân và quyết liệt hơn nữa.
Trong cuộc chiến giành thị phần.
Tuy nhiên, các đơn vị trong nước như K Cộng, VieON, Galaxy Play, FPT Play.
Cũng thường xuyên ra mắt các chương trình, phim ảnh tự sản xuất.
Việc nâng cao chất lượng liên tục được các đơn vị chú trọng.
Bởi nếu không độc quyền, không đủ hấp dẫn, sẽ khó thuyết phục được người xem.
Trong 9 tháng đầu năm nay, số lượng thuê bao truyền hình trả tiền đạt 18,6 triệu thuê bao.
Tăng 12% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Với 35 doanh nghiệp được cấp giấy phép tham gia thị trường cung cấp dịch vụ truyền hình trả tiền trong nước.
Đây là con số cho thấy tiềm năng rất lớn, cần được khai phá tiếp bằng những dự án có đầu tư chất lượng.
Mới đây, cây bút Joshua Zukas, một phóng viên chuyên viết về du lịch Việt Nam.
Đã có trải nghiệm ăn phở trong một nhà hàng theo phong cách mới ở thành phố Hồ Chí Minh.
Với mức giá đắt hơn bình thường 50 lần.
Tác giả cho biết bản thân vô cùng háo hức khi biết nhà hàng có phục vụ món ăn quốc dân của Việt Nam là phở.
Với mức giá lên đến 100 đô la Mỹ, tức khoảng 2,3 triệu đồng.
Gấp khoảng 50 lần so với một bát phở bình thường.
Tuy nhiên, đối với Zukas, chính các món ăn kèm nước chấm đã khiến bữa ăn trở nên thật sự đặc biệt.
Món phở 100 đô la Mỹ này giống như một màn nhào lộn đối với vị giác của thực khách.
Mỗi miếng đều mang tới hương vị khác nhau.
Kết thúc bữa ăn đầy mãn nguyện, Zuckers đánh giá 4,5 trên 5 điểm cho tô phở siêu đắt này.
Theo thống kê của DKRA Group trong quý 3 năm 2000.
Thị trường bất động sản nhà ở thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận.
có sự tăng nhẹ về nguồn cung

Ở một số phân khúc, dù số lượng này vẫn ở mức thấp so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, trước động thái giảm lãi suất ngân hàng và tháo gỡ vướng mắc.
Từ nhà nước về chính sách pháp lý thì thị trường bất động sản được kỳ vọng.
Sẽ có những chuyển biến tích cực hơn trong thời gian tới.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Cụ thể, thị trường căn hộ tại thành phố Hồ Chí Minh và vùng phụ cận đã có sự tăng trưởng mạnh mẽ.
Với 17 dự án mở bán trong quý vừa qua, với nguồn cung mới khoảng 4.542 căn, tập trung chủ yếu tại tp hcm.
Nguồn cung mới ghi nhận tăng gấp 2,5 lần so với quý trước, nhưng chỉ bằng 83% so với cùng kỳ năm 2022.
Tỷ lệ tiêu thụ đạt khoảng 72% nguồn cung mới, tương đương 3.270 căn, gấp 2,8 lần so với quý trước hay tăng 13% so với cùng kỳ.
Trong đó, thời gian của đặt trước các dự án mở bán trong quý bình quân kéo dài từ 3 đến 5 tháng.
Các chính sách chiết khấu thanh toán nhanh, kéo giãn kỳ hạn thanh toán tiếp tục được phần lớn chủ đầu tư áp dụng nhằm kích cầu thị trường.
Trước động thái hạ lãi suất cho vay ở các ngân hàng thương mại, thanh khoản trên thị trường thứ cấp hồi phục.
Với giá bán ghi nhận tăng nhẹ từ 1% đến 3% so với quý 2 năm 2022.
Chúng tôi ghi nhận rằng trong quý 3 nó có sự tăng trưởng khá tốt so với quý trước.
Và tôi cũng cho rằng là.
Đây là một trong những tín hiệu rất là tích cực cho thị trường bất động sản.
Khi mà nó trải qua một cái giai đoạn khó khăn như hiện trong thời gian vừa qua.
Và nó đây là có thể là một cái giai đoạn mà chuyển tiếp và nó tạo lập cho một cái chu kỳ phát triển tiếp theo.
Và tôi cho rằng trong quý tư và có thể kéo dài đến quý 1 năm 2024.
Thì cái đà phục hồi và của thị trường nó sẽ tiếp tục của nhịp của quý 3 năm 2023 như hiện nay.
Và nó sẽ tập trung ở những cái phân khúc mà nó phục vụ nhu cầu ở thực.
Như là phân khúc căn hộ mà có ở mức giá là dao động ở thành phố Hồ Chí Minh thì mức giá khoảng dưới 50 triệu đồng.
Trên dưới 50 triệu đồng nó sẽ là được nhà đầu tư quan tâm.
Hoặc là những phân khúc đất nền hoặc là nhà phố mà nó mang tính chất ở thực.
Theo Savills Việt Nam, lượng giao dịch căn hộ trong quý 3 năm 2023 tại thành phố Hồ Chí Minh đạt 2.003 căn.
Tăng 561% theo quý và 102% theo năm.
Để đạt được kết quả đó, các chủ đầu tư đã áp dụng nhiều chính sách bán hàng.
Bao gồm hỗ trợ trả lãi và gốc trong thời gian đầu, kéo dài lịch thanh toán và các chương trình cam kết thuê.
Bên cạnh đó, lãi suất cho vay giảm và các động thái hỗ trợ từ chính phủ dự báo sẽ kích thích nguồn cung tăng trưởng và thúc đẩy thị trường.
Nguồn cung trên thị trường nó sẽ dồi dào hơn và đa dạng hơn.
Thì như vậy người dân mới có khả năng tiếp cận được cái sản phẩm của mình.
Bên cạnh đó, đối với người vay mua nhà để nhà thứ nhất, nhà để ở.
Thì ngân hàng nhà nước cũng đã chỉ đạo các ngân hàng cổ phần, ngân hàng thương mại.
Tạo điều kiện đối với các dự án và các doanh nghiệp mà có cái dự án rõ ràng.
Thì hỗ trợ cho người mua thì tôi hình dung là quý tư đi thì câu chuyện nó sẽ sáng rõ hơn.
Và trong cái bối cảnh hiện tại thì ở các nền kinh tế lớn đang gặp nhiều khó khăn.
Thì cái lực hút từ các cái nguồn đầu tư vào các ngành sản xuất kinh doanh của Việt Nam là một cái lợi thế.
Nó giúp cho người dân có công ăn việc làm nhiều hơn.
Cũng như là tạo ra cái nguồn thu cho người dân.
Thì như vậy, trên cơ sở như vậy thì cái tích lũy.
Để mà mua cái sản phẩm nhà ở.
Thì tôi nghĩ rằng đây là một cái bức tranh tổng thể của nền kinh tế nói chung.
Cũng như ở lĩnh vực bất động sản nói riêng.
Tôi hình chung là nó sẽ sáng sủa hơn.
Ví dụ như chúng ta thấy rằng là vấn đề về kinh tế vĩ mô.
Có thể thấy rằng là cái việc mà tăng trưởng GDP trong quý 3 vừa qua là khoảng.
tôi nhắc không nhầm là sáu năm mươi sáu
Thì mặc dù nó không đạt như kỳ vọng so với cái chỉ tiêu của nhà nước đặt ra.
Nhưng mà so với tình hình chung của thế giới.
Thì cái tốc độ tăng trưởng GDP này thì nó đáng được ghi nhận.
Thứ hai nữa là vấn đề FDI của Việt Nam chúng ta.
Trong 9 tháng đầu năm thì nó cũng ở mức là thu hút được hơn 20 tỷ đô.
Và trong đó vốn giải ngân là hơn 16 tỷ.
Thì tôi cho rằng đây cũng là một tín hiệu rất là khả quan đối với thị trường.
Theo dự báo từ DKRA Group.
Quý 4 năm 2023.
Thị trường bất động sản tp Hcm và vùng phụ cận.
Sẽ có xu hướng tăng nhẹ ở một số phân khúc như đất nền.
Nhà phố, biệt thự và bất động sản nghỉ dưỡng.
Còn phân khúc căn hộ.
Nguồn cung mới tại thể sẽ giảm nhẹ so với quý vừa qua.
Trong đó, phân khúc căn hộ hạng A giữ vững vị thế chủ đạo.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khi đó, căn hộ hạng B và C dẫn dắt nguồn cung mới.
Tại các tỉnh giáp ranh.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt quý vị